Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đời sống văn nghệ của Truyền hình Nhân dân.
Điểm nhấn đáng chú ý là live show Trên đỉnh Phù Vân, chương trình đánh dấu chặng đường 50 năm hoạt động nghệ thuật của nhạc sĩ Phó Đức Phương.
Đây cũng là chủ đề chính trong chương trình Đời sống văn nghệ của tuần này.
Mở đầu chương trình, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm lại các sự kiện văn hóa văn nghệ diễn ra trong tuần qua.
Vừa qua tại Hà Nội, Nhà hát Múa rối Việt Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập và đón nhận huân chương độc lập hạng ba.
Sau hơn nửa thế kỷ trưởng thành và phát triển, Nhà hát Múa rối Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu về mọi mặt.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ sưu tầm, bảo tồn các loại hình múa rối, đào tạo và nghiên cứu nghệ thuật múa rối.
Trong thời đại mới, đồng thời tạo nên nhiều chương trình vở diễn có giá trị nghệ thuật cao.
Đóng góp vào sự phát triển của nền văn học nghệ thuật nước nhà.
Sáu mươi năm qua là một chặng đường phấn đấu sáng tạo không ngừng của nhiều thế hệ diễn viên nhà hát múa rối Việt Nam.
Gắn liền với những chặng đường phát triển của nền văn nghệ cách mạng Việt Nam.
Vừa qua tại Hải Phòng, Báo Nhân dân và Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam phối hợp tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật Những người canh biển.
Chương trình đã tái hiện hoạt động của lực lượng cảnh sát biển Việt Nam qua 18 năm thành lập, trưởng thành và phát triển.
Đảm nhận và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ canh biển mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.
Lực lượng cảnh sát biển Việt Nam đã phối hợp chặt chẽ với các lực lượng và bà con ngư dân.
Bảo vệ vững chắc vùng biển thiêng liêng của Tổ quốc, bảo vệ nguồn tài nguyên, môi trường biển.
Phục vụ sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước trong mọi tình huống.
Qua chương trình giúp người dân hiểu thêm về cuộc sống và thực hiện nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát.
Luôn thường trực ngày đêm trên biển, sẵn sàng vượt qua mọi hiểm nguy và gian khổ.
Luôn hỗ trợ đồng hành cùng với bà con ngư dân bám biển, bám ngư trường.
Tích cực tham gia cứu hộ, cứu nạn, bảo vệ an toàn các hoạt động phát triển kinh tế trên biển.
Mới đây tại Trung tâm Văn hóa Pháp 24 Tràng Tiền, Hà Nội đã diễn ra đêm nhạc thiện nguyện mang tên Chuyến đi.
Đây là đêm nhạc kêu gọi sự chung tay của cộng đồng để xây dựng những câu lạc bộ.
Tủ sách cho những trẻ em ở những vùng miền xa xôi của Tổ quốc.
Đây là năm thứ ba liên tiếp dự án sách cho em của các bạn sinh viên trường Đại học Ngoại thương Hà Nội.
Được tổ chức nhằm kêu gọi sự chung tay của cộng đồng.
Đêm nhạc chuyến đi năm nay là sự chung tay của các tài năng âm nhạc nhí ở nhiều vùng miền trên cả nước.
Với mong muốn bằng tài năng âm nhạc của mình, các em sẽ đem đến cho trẻ em nghèo những cơ hội để thay đổi cuộc sống.
Với sự hỗ trợ của cộng đồng trong năm 2016 vừa qua, dự án đã xây dựng được 122 tủ sách.
Tổ chức 13 đợt tập huấn cho 1.176 giáo viên.
Cùng ba sự kiện thúc đẩy văn hóa đọc ở hai huyện Đồng Văn và Mèo Vạc của tỉnh Hà Giang.
Không chỉ kêu gọi được những hỗ trợ của cộng đồng, những cá nhân, tổ chức hay những doanh nghiệp trong cộng đồng Việt.
Mà các tổ chức nước ngoài như tổ chức quốc tế GNI, quỹ UPS của Mỹ cũng chung tay vào dự án này.
Và mục tiêu của dự án trong năm hai nghìn hai mươi.
Là sẽ cải thiện được văn hóa đọc và xây dựng được nhiều tủ sách hơn nữa ở các tỉnh vùng cao khác trên cả nước.
Toàn bộ số tiền thu được từ đêm nhạc chuyến đi năm nay sẽ dùng để gây quỹ để mở rộng dự án sách cho em.
Trong đó đặc biệt là chuyến đi tới xã Xín Cái, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang vào cuối tháng 1 năm 2017 tới đây.
Để xây dựng tủ sách cho các em ở trường trung học cơ sở Xín Cái.
Hội Xuất bản Việt Nam đã tổ chức trao giải thưởng sách Việt Nam lần thứ 12 năm 2015.
Năm nay, giải thưởng tôn vinh nhiều tác phẩm có giá trị cả về nội dung và thẩm mỹ.
Năm nay có 40 nhà xuất bản gửi sách tham dự Giải thưởng sách Việt Nam với tổng số 486 cuốn sách.
Trong đó có 266 cuốn dự xét giải sách hay và 220 cuốn dự xét giải sách đẹp.
Có nhiều cuốn sách được các nhà xuất bản đăng ký dự xét cả giải sách đẹp và giải sách hay.
Sách tham dự Giải thưởng sách Việt Nam 2016 được chia làm 8 chuyên ngành.
Trong đó, một số mảng sách có số lượng đầu sách lớn như sách thiếu nhi 47 cuốn.
Sách giáo dục đào tạo 45 cuốn, sách văn học 42 cuốn, v v.
Kết quả chung cuộc, ban tổ chức đã trao 47 giải sách hay.
Bao gồm 4 giải vàng, 10 giải bạc, 17 giải đồng, 16 giải khuyến khích.
Những tác phẩm đạt giải vàng sách hay gồm cuốn Dược thư Quốc gia Việt Nam.
Bộ sách Vũ Hạnh tuyển tập, cuốn Diễn xướng nghi lễ.
Di sản văn hóa đặc sắc của dân tộc Mường.
Bộ sách văn học thiếu nhi 12 cuốn của nhà văn Vũ Hùng.
các tác phẩm đạt giải được đánh giá cao về giá trị lý luận nghệ thuật và thực tiễn